Tại Nhà văn hóa Thanh niên Tp Hcm, ban tổ chức cuộc thi ảnh khoảnh khắc phòng chống sốt xuất huyết.
Đã trao giải cho những cá nhân tập thể xuất sắc.
Thông qua cuộc thi và triển lãm ảnh khoảnh khắc phòng chống sốt xuất huyết.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm muốn cộng đồng cùng chung tay thực hiện các biện pháp diệt muỗi.
Diệt lăng quăng, dập các ổ dịch sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Các nhiếp ảnh đã tiếp cận trực diện các người dân hưởng ứng chiến dịch phòng chống sốt xuất huyết trong cộng đồng.
Ban tổ chức cũng cho biết, cuộc thi nhận được nhiều sự ủng hộ tham gia của mọi người.
Không chỉ trong mà còn ngoài khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù hàng ngày người dân Việt Nam thấp thỏm về tình hình dịch Covid-19.
Nhưng bên cạnh đó, vẫn còn một vấn nạn mà chúng ta phải đối mặt diễn ra xung quanh mình.
Bệnh sốt xuất huyết mà nguy cơ gây bệnh lại không đâu xa.
Chính là xuất phát từ thói quen sinh hoạt của mỗi người.
Sự bất cẩn trong việc tạo môi trường để lăng quăng, nguồn cơn của bệnh sốt xuất huyết.
Nay được ghi lại dưới ống kính của nhiều tay máy.
Triển lãm ảnh khoảnh khắc phòng chống sốt xuất huyết trưng bày 26 tác phẩm ảnh xuất sắc trong cuộc thi.
Là các tác phẩm của 16 giải, bao gồm 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba và 10 giải khuyến khích.